Toàn bộ hành vi phạm tội. Thời gian gần đây tại huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi đã xảy ra tình trạng mỗi khi thời tiết biển động, tàu thuyền không ra khơi.
Các thanh niên đi biển lại tụ tập nhóm trên bờ ăn chơi gây dối trật tự và từ đây đã xảy ra mâu thuẫn đánh đâm chém nhau giữa các nhóm dẫn đến án mạng.
Phản ánh ngay sau đây tại Quảng Ngãi.
Vụ đối tượng Phạm Tấn Đức, 35 tuổi, ở thôn La Vân, xã Phổ Thạnh, huyện Đức Phổ, dùng dao đâm chết anh Võ Văn Truyền, 39 tuổi.
Trú tại thôn Thạch Bi 1, xã Phổ Thạnh, tại cảng cá Sa Huỳnh vào ngày hôm qua 30 tháng 10 đã gây xôn xao tại làng chài Sa Huỳnh.
Cả Phạm Tấn Đức và anh Võ Văn Truyền đều là ngư dân đi biển. Do biển động nên tàu cá vào cảng neo đậu.
Tại đây đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến án mạng.
Cách đây không lâu, tại xã Phổ Thạnh, do biển động, tàu cá về cảng Sa Huỳnh nấp gió, một nhóm thanh niên đi biển vào bờ tụ tập ăn nhậu, sau đó xảy ra đánh nhau.
Đối tượng Đỗ Văn Thuật, 20 tuổi, đã dùng dao đâm chết Huỳnh Bá Thuận, hay còn gọi là Tám Lợn.
Hiện nay trên địa bàn này là thanh niên là biển động này, thanh niên về nó ăn nhậu rất là phức tạp.
Tụ tập rồi ăn nhậu rồi tụ điểm rồi.
Nên biển mà êm á là đi hết, mà biển mà động mà về anh em về ăn rủ nhậu đầu này đầu kia.
Xã Phổ Thạnh có gần 1.000 tàu cá với trên 2.000 thanh.
Thiếu niên trong xã làm nghề biển. Phần lớn số thanh thiếu niên trên nghỉ học rất sớm để theo nghề biển.
Thời điểm vào mùa biển động hay lễ Tết, tại các địa phương thường xảy ra đánh nhau, gây rối trật tự giữa các thanh niên.
Theo thống kê sơ bộ, từ đầu năm 2017 đến nay, trên địa bàn xã xảy ra trên chục vụ đánh nhau giữa các thanh niên trong xã.
Mua tài liệu, phương tiện phòng cháy chữa cháy bằng hình thức giao dịch qua đường bưu điện và chuyển tiền vào tài khoản cho đối tượng.
Nếu chủ các đơn vị có ý định không mua thì các đối tượng này sẽ dọa dẫm bị kiểm tra, phạt nặng. Cảnh sát phòng cháy chữa cháy không ai là người đi.